Của người chiến sĩ công an hiện diện khắp mọi miền Tổ quốc, tại những điểm nóng, những địa bàn mà cuộc chiến chống dịch Covid-19 đang khó khăn và cam go nhất.
Để có được sự bình yên, cuộc chiến nào thì cũng phải đánh đổi bằng máu, nước mắt và cả sự hy sinh.
Trong khó khăn dịch bệnh, gác lại nỗi niềm riêng phải xa gia đình nhỏ, người chiến sĩ Công an Nhân dân lên đường làm nhiệm vụ với tinh thần sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc và nhân dân cần đến.
Thượng úy Nguyễn Duy Khánh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, bị thương nặng trong khi làm nhiệm vụ ở chốt chống dịch.
Một đối tượng trẻ tuổi không chấp hành hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra đã điều khiển phương tiện đâm vào đồng chí.
Vợ vừa sinh con nhỏ được một tháng. Những ngày này, chăm sóc đồng chí Khánh có bố mẹ và các đồng đội của anh.
Thời gian dịch dã như thế này thì cháu cũng là một trong những người rất là vất vả, đi sớm về muộn.
Gia đình cũng cố gắng là trông nom, chăm sóc cháu.
Nhưng mà cũng mong là.
Cháu được nhanh chóng để hồi phục được sức khỏe để mà tham gia tiếp tục phục vụ công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Rất vinh dự và tự hào cho có những người con như thế này.
Thế nhưng có những người làm cha làm mẹ đã không còn được chăm sóc và đón con trở về.
Tham gia chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, trong tháng 8 đã có 3 chiến sĩ công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Có những đồng chí là con trai duy nhất trong gia đình.
Lây nhiễm dịch bệnh trong khi tham gia truy vết, kiểm soát tại các chốt phòng chống dịch.
Đối mặt với các hành vi chống đối người thi hành công vụ và đấu tranh với những kẻ lợi dụng tình hình dịch bệnh để phạm tội.
Những hiểm nguy đó chưa từng một lần khiến những chiến sĩ công an chùn bước.
Khi chọn vào ngành công an thì mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã xác định được lập trường.
Tư tưởng và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đó là phấn đấu, hy sinh, quên mình vì cái bình yên của nhân dân và vì cái hạnh phúc của nhân dân.
Nên sự hy sinh mất mát nào cũng đáng được trân trọng và ghi nhớ.
Nhiệm vụ đối với những chiến sĩ công an còn rất nặng nề, đặc biệt là những cán bộ chiến sĩ ở cơ sở.
Đã gần bước sang ngày mới, nhưng Trung úy Lê Duy Khang và Đại úy Hán Vũ Phi Lân vẫn đang tiếp tục với công việc truy vết khoanh vùng dịch tễ.
Đà Nẵng những ngày này, dịch bệnh có diễn biến rất phức tạp.
Những ca bệnh mới được liên tục phát hiện trong cộng đồng.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người và tiếp xúc với hàng nghìn công dân, nguy cơ lây nhiễm bệnh thường trực.
Hai đồng chí đã từng phải cách ly khi tiếp xúc với F0. Nhưng công việc này, nhiệm vụ này nếu không phải là lực lượng công an.
Thì rất khó có thể hoàn thành.
Những cái ca truy vết rất là khó, dường như là người dân họ chưa hiểu hết được cái tình hình dịch bệnh nó nguy hiểm như thế nào.
Họ vẫn còn rất nhiều là trường hợp ra đường không có lý do cũng như là cố tình vi phạm và bắt buộc những trường hợp đó.
Chúng tôi phải xử lý rất là kiên quyết.
Hơn một tháng qua thì chúng tôi đã phải trực chiến 100% tại đơn vị.
Hầu hết anh em thì cũng vợ con.
Cũng nhiều nhưng mà không có ai được về thăm hết.
Chưa có một đêm nào là anh em có được giấc ngủ tròn cả.
Giờ phút nghỉ ngơi hiếm hoi sau một ngày dài truy vết, những lời động viên tinh thần từ hậu phương.
Giúp cho các cán bộ chiến sĩ có thêm động lực, vững vàng với cuộc chiến còn rất dài ở phía trước.
Thấy trên TV báo đài nữa thì là thấy những chiến sĩ hy sinh nữa thì thật tình trong lương tâm người mẹ lúc nào cũng lo.
Lắng cho tính mạng của con trai mình.
Nhưng mà động viên con hết mức hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Không có khó khăn nào là không thể vượt qua.
Lực lượng công an nhân dân được luyện rèn từ những cam go thử thách như thế.
Chấp nhận những vất vả, hy sinh.
Để ngày mai được bình yên, những chiến sĩ vẫn đang lặng lẽ, âm thầm đi về phía nhân dân.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ về phát huy tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Nhiều hoạt động thiện nguyện ý nghĩa đã được các đơn vị, đoàn thể cá nhân trong xã hội phát động và thực hiện.
Với mục tiêu chung tay vì cộng đồng, hỗ trợ những người dân đang gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhiều hoạt động đã mang lại lợi ích thiết thực, hỗ trợ kịp thời về vật chất, củng cố niềm tin cho nhân dân.
Trong sự chung tay đó, lực lượng công an dù đang căng mình trên tuyến đầu chống dịch nhưng vẫn có sự góp sức phù hợp.
Kịp thời với mong muốn sẻ chia khó khăn với nhân dân trong dịch bệnh.
Khu xóm trọ trong một con ngõ nhỏ tại tổ dân phố số 9, phường Thạch Bàn, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Gần chục lao động tự do đang thuê trọ tại đây.
Căn phòng rộng chưa đầy 20 mét vuông này là nơi sinh sống của anh Tuyển và ba anh em khác cùng làm nghề xây dựng.
Khoảng 3 triệu đồng là số tiền anh Tuyển sẽ gửi về cho vợ con để chi trả ăn học sinh hoạt một tháng trong điều kiện lao động bình thường.
Tuy nhiên, gần một tháng nay áp dụng giãn cách xã hội, công việc của anh Tuyển và các bạn cùng phòng bị tạm đình trệ.
Thu nhập không có, chỉ riêng việc ăn tiêu sinh hoạt cho bản thân đã vô cùng khó khăn.
Vì giãn cách xã hội là mình đi làm nghề tự do là người ta cũng dừng hết.
Không chi trả một cái gì cả.
Trước khi đi làm thì anh em thì ăn ngày ba.
Bữa. Nhưng mà khi giãn cách xã hội thì anh em cũng hạn chế là ăn chỉ ngày có hai bữa thôi.
Bữa trưa, bữa tối.
Sáng anh em thì nhịn.
Nhu yếu phẩm thiết yếu của Công an thành phố Hà Nội hỗ trợ cho xóm trọ này vào trưa ngày hôm nay thật là thiết thực.
Mì tôm, gạo, lạc, nước mắm với số lượng đồ này đã có thể hỗ trợ việc ăn uống của mỗi cá nhân trong vòng 2 đến 3 tuần.
Để đảm bảo an toàn phòng dịch, các chiến sĩ công an đặt các phần quà tại chỗ.
Từng người lao động xếp hàng giữ khoảng cách lần lượt ra nhận đồ.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Giá trị các phần quà tuy không lớn nhưng trong lúc này nó mang ý nghĩa vô cùng to lớn.
Với mỗi người lao động đang bị mắc kẹt do dịch bệnh.
Rất là vui vì mình đang ở nhà không có việc gì làm ấy.
Cũng không kiếm được ra tiền nên là lực lượng công an của thành phố cho quà cho.

mong cho những người ở những hoàn cảnh khó khăn hơn em còn nhận được nhiều món quà hơn

Trong sáng nay, gần 1.000 phần quà là nhu yếu phẩm thiết yếu đã được trao tận tay những người lao động tự do.
Sinh viên đang gặp khó khăn trên địa bàn nhiều phường tại thủ đô.
Một lễ phát động ngắn gọn cũng được tổ chức với mong muốn lan tỏa tinh thần gần dân vì nhân dân phục vụ.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an là lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Hiện nay có thể nói rằng chúng ta cũng đang gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình triển khai nhiệm vụ của mình.
Hàng chục đồng chí bị F0 và hàng trăm đồng chí đang là đối tượng F1.
Thế nhưng không phải vì thế mà chúng ta chùn bước. Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy, Ban Giám đốc thành phố.
Thì đoàn viên thanh niên đã là lực lượng xung kích, là đầu mối phối hợp cùng với các đơn vị, các cá nhân, các tổ chức.
Để thực hiện việc quyên góp ủng hộ nhân dân ở những vùng bị dịch bệnh đang gặp khó khăn.
Đây là một cái nghĩa cử hết sức cao đẹp, một cái truyền thống hết sức tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Mỗi khi đất nước gặp chiến tranh, gặp thiên tai, gặp dịch bệnh thì tinh thần đoàn kết và tấm lòng sẻ chia của người dân Việt Nam lại được phát huy một lần nữa.
Trong đó thì lực lượng công an thành phố Hà Nội cũng là một trong những lực lượng xung kích thực hiện những cái nhiệm vụ và cái nghĩa cử cao đẹp này.
Với một cái tinh thần là lá lành đùm lá rách, lá rách ít đùm lá rách rách nhiều để cùng với cộng đồng chúng ta vượt qua đại dịch Covid-19.
Chưa có thống kê chính thức về số lượng người đang gặp khó khăn là lao động tự do, sinh viên, công nhân đang bị mắc kẹt tại thủ đô Hà Nội.
Nhưng ngoài những phần quà đã được trao.
Công an thủ đô sẽ tiếp tục.
Rà soát, xác minh, bổ sung thường xuyên danh sách các trường hợp người dân yếu thế để hỗ trợ trên từng địa bàn.
Với quyết tâm không để ai bị bỏ lại phía sau, góp phần tạo nên sức mạnh và niềm tin để thủ đô vững vàng vượt qua đại dịch.